Tại đèo Khau Phạ, huyện Mù Cang Chải, UBND tỉnh Yên Bái đã phát động chương trình Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam và khai mạc Festival dù lượn bay trên mùa nước đổ năm 2000.
Ngay sau đây, mời quý vị cùng với chúng tôi ngắm nhìn những hình ảnh tuyệt đẹp tại sự kiện đặc biệt này để phần nào cảm nhận được sự hùng vĩ, tươi đẹp của thiên nhiên đất nước Việt Nam.
Đây là chương trình kích cầu, tăng cường quảng bá hình ảnh du lịch Yên Bái đến với du khách trong toàn quốc.
Các đơn vị kinh doanh du lịch trên địa bàn cam kết về chất lượng dịch vụ, giảm giá ưu đãi, thu hút khách du lịch đến với Yên Bái sau dịch Covid-19.
Bay trên mùa nước đổ có 50 phi công tham gia bay biểu diễn và dịch vụ.
Các du khách ưa mạo hiểm được trải nghiệm bay trên những thửa ruộng bậc thang của núi rừng Tây Bắc hùng vĩ.
Được tham gia các vòng xòe Thái Mường Lò, đắm mình trong các suối khoáng nóng.
Các món ăn ẩm thực vùng Tây Bắc như rêu đá, xôi ngũ sắc từ nếp tan Tú Lệ, chè tuyết san cổ thụ.
Lễ hội diễn ra vào các ngày cuối tuần trong tháng 6 năm 2015.